Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi tiếp ngài Vahan Fiazian.
Phó Chủ tịch Quốc hội, Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Armenia Việt Nam.
Hai bên bày tỏ mong muốn thời gian tới sẽ mở rộng quan hệ hợp tác theo chiều sâu và thiết thực.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng khi mối quan hệ truyền thống hai bên đang phát triển hết sức tốt đẹp.
Hai bên đều cho rằng tiềm năng của hai nước hiện chưa được phát huy hết khả năng.
Armenia rất coi trọng mối quan hệ với Việt Nam và mong muốn sẽ hợp tác lâu dài với Việt Nam trên các lĩnh vực kinh tế, văn hóa, giáo dục và du lịch.
Về đề nghị thành lập nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Armenia, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhất trí với việc này.
Và cho biết sẽ tạo điều kiện giao lưu giữa hai nhóm nghị sĩ của hai nước.
Đây chính là cơ sở tạo sự hợp tác chặt chẽ, trao đổi đoàn giữa hai bên nhằm thắt chặt mối quan hệ hữu nghị vốn có giữa hai quốc hội và hai nước.
Trước đó, đoàn đại biểu Quốc hội Cộng hòa Armenia đã có buổi hội đàm với Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Hai bên bày tỏ sự tin tưởng, chân thành, tin cậy lẫn nhau về chính trị, nhất là tăng cường quan hệ giữa hai quốc hội.
Coi đây là kênh đối ngoại quan trọng của hai quốc gia, để từ đó tạo đà đẩy mạnh kim ngạch xuất nhập khẩu giữa hai nước.